Chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phan Thanh Sang sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại ấp An Quế, xã An Thạnh Thủy, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Có sẹo tròn 0,3 cm, cách 3 cm trên sau đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Thị Ngọc Thảo, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Hòa A, xã Bình Trưng, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Có sẹo thẳng 3,5 cm, cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Là đối tượng Nguyễn Ngọc Thùy Oanh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại phường 6, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
9 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.